Năm 2020 là năm đầu tiên tỉnh Cà Mau triển khai đề án ô cốp.
Theo đề án OCOP, tỉnh Cà Mau phải tiêu chuẩn hóa ít nhất 25 sản phẩm dịch vụ hiện có, công nhận chứng nhận ít nhất 10 sản phẩm đạt 3 đến 4 sao, phát triển nâng cấp ít nhất 22 tổ chức kinh tế tham gia chương trình OCOP.
Để đạt được mục tiêu trên, thời gian qua, toàn tỉnh đã vào cuộc một cách đồng bộ, phát huy mạnh mẽ các tiềm năng bản địa sẵn có.
Tỉnh Cà Mau cũng xác định ô cốp là nhiệm vụ trọng tâm, góp phần đẩy nhanh tiến độ thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Do đó, việc chỉ đạo điều hành và triển khai thực hiện chương trình ô cốp phải có trọng tâm, trọng điểm.
Trong đó, lãnh đạo địa phương và người dân phải nhìn nhận rõ nét về thế mạnh, đặc trưng của sản phẩm chủ lực để định hướng chiến lược phát triển đúng đắn, phù hợp và khả thi.
Từ đó, xây dựng uy tín và tạo niềm tin, sự an tâm của người tiêu dùng trong và ngoài nước đối với sản phẩm ô cốp của Cà Mau.